Ngân hàng Nhà nước cho biết sử dụng tiền ảo làm phương tiện thanh toán sẽ bị phạt từ 150 đến 200 triệu đồng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước đã trình Chính phủ ban hành Nghị định 80/2016 NDCP về sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định 101/2014 NDCP về thanh toán không dùng tiền mặt.
Trình Chính phủ ban hành Nghị định 96/2014 NDCP về xử phạt hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và hoạt động ngân hàng.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước đã phối hợp bổ sung chế tài xử lý hình sự đối với các hành vi phát hành, cung ứng và sử dụng phương tiện thanh toán không hợp pháp vào Bộ luật hình sự.
Như vậy, theo các quy định của pháp luật đã dẫn, Bitcoin và các loại tiền ảo tương tự khác không phải là phương tiện thanh toán hợp pháp tại Việt Nam.
Việc phát hành, cung ứng, sử dụng Bitcoin và các loại tiền ảo tương tự khác làm phương tiện thanh toán là hành vi bị cấm tại Việt Nam.